Nguyên là cán bộ lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam gọi tắt là Vinasin.
Nay là Tổng Công ty Công nghiệp Tàu Thủy SBIC.
Và đây là vụ án thuộc giai đoạn 2 của vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Các bị can bị truy tố gồm Nguyễn Ngọc Sự, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Vinasin SBIC.
Trương Văn Tuyến, nguyên Tổng Giám đốc Vinasin SBIC.
Phạm Thanh Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc Vinasin.
Và Trần Đức Chính, nguyên kế toán trưởng Vinasin SBIC.
Bị truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra từ tháng 3 năm 2011 đến tháng 8 năm 2013.
Trần Đức Chính đã nhận hơn 105 tỷ đồng của Ocean Bank chi lãi ngoài.
Theo sự thống nhất ban đầu giữa các bị can Sự, Tuyến, Sơn và Chính.
Chính được giao tiếp nhận quản lý số tiền lãi ngoài nêu trên không vào hạch toán.
Để chi tiêu sử dụng cho các công việc chung của Vinasin.
Cơ quan tố tụng xác định bị can Nguyễn Ngọc Sự ra chủ trương.
Và trực tiếp ký 12 hợp đồng giao dịch tiền gửi và đã chiếm hưởng cá nhân 8 tỷ đồng.
Trần Đức Chính là kế toán trưởng kiêm trưởng ban tài chính của Vinasin.
Làm theo ủy quyền của Trương Văn Tuyến đã ký nhiều hợp đồng giao dịch phát sinh tiền gửi.
Tại Ocean Bank. Tổng số tiền 4 bị can chiếm hưởng cá nhân là 10 tỷ đồng.
Với hành vi khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Ông Phạm Quốc Khánh và Dương Minh Luân Em cùng chú tại tỉnh Long An.
Đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 35 triệu đồng.
Trước đó, lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa đã tuần tra trên sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc địa phận khu phố 2 phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Thì đã bắt quả tang ông Khánh và ông em đang bơm hút trộm cát trái phép.
Từ dưới lòng sông lên hai thuyền có công suất lớn cùng với hệ thống vòi rồng khủng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là gần 50 mét khối cát.
Và nhiều hệ thống bơm hút cát trái phép.
Theo Công an thành phố Biên Hòa thì việc xử phạt vi phạm hành chính trên đây là cần thiết.
Nhằm góp phần hạn chế tình trạng khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai hiện nay.
Một xe tải chở gần 2,5 tấn dược liệu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Đã bị tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Tại km 200.
Quốc lộ 3 thuộc xóm Nam Phong, xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 11C 0111 do Bế Đức Huấn.
Sinh năm 1983, trú tại xóm Nà Cóc, xã Đức Long, huyện Thạch An điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện trên xe chở nhiều bao tải màu xanh sẫm.
Đựng các loại rễ cây, lá cây, củ, hoa và hạt.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Vũ Văn Trình, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Là người đi cùng trên xe ô tô đã khai nhận.
Toàn bộ 50 bao thuốc bắc trên đã được.
Ông mua của một người dân ở xã Đức Long, huyện Thạch An.
Với số lượng gần 2,5 tấn, không có giấy tờ.
Mục đích mua về để làm thuốc bán.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với ông Trình và đưa người phương tiện.
Cùng hàng hóa về cơ quan công an.
Để tiếp tục làm rõ.
Lít dầu gội, 1.000 lít dung dịch tẩy rửa.
Tất cả đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 7.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai phát hiện tạm giữ.
Chủ số hàng trên là Hoàng Ngọc Hải.
Sinh năm 1986.
trú tại xã Quảng Thắng, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Giá trị số hàng hóa ước tính trên 50 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của lô hàng.
Thông tin về vụ phá rừng quy mô lớn.
Ở huyện Eka tỉnh Đắk Lắc.
Cho đến trưa ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Đo đếm số lượng gỗ vừa bị các đối tượng lâm tặc.
Tàn phá tại tiểu khu rừng.
Ở xã Cư Bông, huyện Eka.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 4.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Lực lượng công an phát hiện điểm khai thác rừng quy mô lớn.
Tại tiểu khu 701.
Ở xã Chư Bông, huyện Ia Ca.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ia quản lý.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện.
Có 13 cây gỗ lớn có đường kính từ 80 cm.
Đến hơn 1 mét bị đốn hạ.
Số gỗ này chủ yếu là gỗ xương gà.
Gỗ ké, gỗ xoay.
Thuộc nhóm 5 đến nhóm 8.
Với cái quy mô và mức độ tàn phá như hiện nay.
Thì trước tiên là bọn tôi cũng đã có.
Cái kế hoạch để nắm tình hình.
Đối với cái sự việc nêu trên.
Thì cơ bản là.
Các đối tượng khai thác theo kiểu là.
Lựa chọn những cái cây lớn.
Đa số khi mà có những người đặt hàng.
Hoặc như thế nào đó thì các đối tượng.

Tiến hành lựa chọn chặt nhiều cây lớn.
Tại nhiều địa điểm khác nhau.
Sau đó bán ra ngoài cho các đối tượng đầu nậu.
Và với cái tình trạng mà phá rừng như hiện nay.
Thì nếu chúng ta không có những biện pháp.
Và những cái phương án.
Để phòng ngừa và đấu tranh.
Đối với cái nạn mà khai thác.
Lâm sản như hiện nay thì sắp tới.
Khả năng rừng sẽ không còn nữa.
Tại hiện trường, phần lớn các cây gỗ.
Đã bị lâm tặc xẻ hộp vận chuyển ra ngoài.
Số còn lại chúng vừa đốn hạ.
Còn chảy nhựa chưa kịp cưa xẻ.
Thì bị cơ quan công an phát hiện.
Điều đáng nói là các đối tượng lâm tặc đã ngang nhiên.
Mở nhiều đường vào sâu trong rừng.
Và khai thác gỗ trong một thời gian dài.
Mà chủ rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Ia Ca vẫn không hề hay biết.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tôi đang đứng cạnh một gốc cây rất lớn.
Có độ tuổi khoảng gần 200 năm.
Vừa mới bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ.
Nhưng chưa kịp vận chuyển ra ngoài.
Và ở đây thì như quý vị và các bạn đã thấy.
Các đối tượng lâm tặc đã ngang nhiên.
Mở đường vào tận đây.
Khai thác gỗ như một đại công trường.
Có cả những cây gỗ cũ đã bị cưa hạ từ lâu.
Và có cả những cây gỗ mới đang còn chảy mủ.
Điều đó chứng tỏ các đối tượng lâm tặc.
Đã tàn phá rừng ở đây trong một thời gian rất dài.
Và điều đáng nói là tại tiểu khu này.
Và tại các cái lâm phần thuộc địa bàn xã Cư Bông.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Eka quản lý.
Thì trong năm ngoái đã xảy ra rất nhiều vụ tàn phá rừng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có một vụ việc nào.
Được khởi tố và đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Điều đó khiến cho dư luận ở đây không khỏi hoài nghi.
Sau khi đo đếm, khối lượng gỗ còn sót lại.
Tại hiện trường là trên 20 mét khối.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang mở rộng kiểm tra các khu vực rừng xung quanh.
Đồng thời trưng cầu giám định mức độ thiệt hại.
Để có cơ sở khởi tố vụ án.
Xử lý các cá nhân và tổ chức có liên quan.
Để xảy ra vụ việc trên.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản.
Gửi các nhà mạng yêu cầu chấn chỉnh.
Về tình trạng mua bán sim giác.
Tràn lan trên thị trường.
Và khi phát hiện sim giác được bày bán.
Thì Bộ sẽ có văn bản nhắc nhở lãnh đạo các doanh nghiệp viễn thông.
Nếu như vi phạm tới lần thứ ba.
Thì doanh nghiệp sẽ bị xử lý hành chính.
Và không xem xét tặng các danh hiệu.
Cơ quan này cũng yêu cầu.
Chủ tịch và tổng giám đốc các đơn vị.
Kiểm điểm và rút kinh nghiệm.
Việc để bán tràn lan sim thuê bao.
Đã được nhập sẵn thông tin, kích hoạt sẵn dịch vụ.
Di động trả trước thời gian dài.
Người mua loại sim này không cần đăng ký.
Khai báo lại thông tin thuê bao.
Ngoài ra, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng yêu cầu.
Các nhà mạng phải rà soát, kiểm tra.
Các tổ chức cá nhân giao kết hợp đồng theo mẫu.
Điều kiện giao dịch chung sử dụng thuê bao di động.
Với số lượng lớn, bất thường.
Hoặc nhiều lần để chấm dứt cung cấp dịch vụ.
Nhà mạng phải quản lý chặt chẽ.
Các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông ủy quyền.
Cũng như là chấm dứt tình trạng.
Người không phải là nhân viên công ty.
Nhưng thực hiện giao kết hợp đồng theo mẫu.
Điều kiện giao dịch chung tại các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Có địa chỉ chính xác và lưu động.
Vào sáng ngày hôm nay, kỳ họp bất thường.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã xem xét.
Thông qua mức giá vé đối với.
Người sử dụng vận tải hành khách công cộng.
Trên tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét.
Mức hỗ trợ cụ thể.
Gồm 100%
năm mươi giá vé đối với
Người có công, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi.
Giá vé tháng.
Đối với học sinh, sinh viên, người lao động.
Các khu công nghiệp, người cao tuổi.
Giá vé tháng cho người lao động.
Tại các văn phòng công sở doanh nghiệp.
Ngoài khu công nghiệp mua vé tập thể.
Ngày đầu khi tuyến đường sắt.
Vận hành thương mại miễn phí giá vé.
Cho toàn bộ hành khách.
Theo thành phố Hà Nội thì với mức giá vé.
Bình quân toàn tuyến cự ly 5,3 km.
Là trên 10.000 đồng.
Và diện ưu tiên ước chiếm khoảng 12.
Tổng số.
Dự kiến mức chi phí hỗ trợ hành khách sử dụng tàu điện.
Trên cao Cát Linh Hà Đông là gần 14,5.

Là phù hợp với khả năng cân đối của ngân sách thành phố.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn.
Tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị công bố.
Hết dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Trong tổng số 23 tỉnh thành phố.
Trên toàn quốc xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Thì Hòa Bình là tỉnh đầu tiên công bố.
Hết dịch tả lợn châu Phi.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phùng Đức Tiến cho biết là tỉnh Hòa Bình.
Cho đến thời điểm này, qua kiểm tra theo dõi.
Đã đủ điều kiện hoàn tất.
Để công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Dịch tả lợn châu Phi nhanh chóng được khống chế.
Là sự chỉ đạo kịp thời từ chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với các bộ ngành liên quan khác.
Với phương châm là không chủ quan.
Với dịch tả lợn châu Phi có thể tái phát.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hòa Bình.
Vẫn tiếp tục duy trì và chủ động.
Phòng chống dịch với dịch bệnh.
Trước đó vào ngày 6 tháng 3 năm 2019.
Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đã công bố bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Đầu tiên trên địa bàn là tại xã Hợp Thanh.
Sau đó là xã Thanh Lương.
dự kiến vào ngày mười tháng bốn
Tỉnh Bắc Kạn sẽ là tỉnh thứ hai.
Công bố hết dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ.
Thực vật tỉnh Lâm Đồng đã dán tem.
Chống giả trên 1.500 tấn khoai tây Đà Lạt.
Của 9 đơn vị sản xuất kinh doanh.
Trước khi đưa ra phân phối trên thị trường.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật.
Tỉnh Lâm Đồng đã cung cấp cho các đơn vị.
Sản xuất kinh doanh sản phẩm khoai tây Đà Lạt.

Đóng gói bằng chất liệu cắt tông 5 lớp.
In sẵn hình củ khoai tây hai giống phổ biến.
Tại Đà Lạt và các vùng phụ cận.
Trên đó nổi lên là logo thương hiệu.
Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Việc làm này nhằm tránh.
Tình trạng khoai tây có nguồn gốc xuất xứ.
Từ nơi khác mạo danh khoai tây của Đà Lạt.
Ở tỉnh Quảng Ngãi thì có một nghề hết sức đặc biệt.
Vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đó chính là nghề dệt thổ.
Cẩm ở huyện miền núi Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Từ bao đời nay thì nghề dệt thổ cẩm.
Đã được người dân đồng bào dân tộc thiểu số.
Hơ Rê Ba Tơ nối truyền từ đời này.
Sang đời khác và chứa đựng bản sắc.
Văn hóa vô cùng đậm nét.
Ngay bây giờ Mỗi ngày một nghề sẽ đưa quý vị đến với.
Quảng Ngãi đến với làng Teng để xem.
Những tấm thổ cẩm đã được làm nên công phu.
Như thế nào quý vị nhé.
Và đến đây bản tin kinh tế tiêu dùng cũng xin được kết thúc.